Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao nên từ hôm nay đến ngày 21 tháng 9.
Ở Đông Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, vùng núi cũng có mưa vừa đến mưa to.
Thời điểm mưa lớn xảy ra tập trung vào chiều tối, đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cục bộ tại khu vực miền núi.
Nhiệt độ ở ngưỡng mát mẻ khi không vượt quá 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, vùng núi cũng có mưa vừa mưa to.
Với thời điểm mưa lớn xảy ra tập trung vào chiều tối, đêm và sáng.
Quý vị cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 độ, sau đó sẽ giảm về mức 30 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai sẽ tạm giảm mưa, nhiệt độ cao nhất đạt mức.
34 độ. Sau đó từ chiều tối.
Ngày 19 trở đi, giải mưa rông sẽ gia tăng trở lại ở các tỉnh miền Trung.
Cùng với đó nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có thời tiết và nhiệt độ khá tương đồng như khu vực Bắc miền Trung.
Ngày mai mưa tạm giảm với mức nhiệt độ vẫn ở mức oi bức vào buổi trưa là 34 độ.
Sang đến ngày 20, 21, mưa rông sẽ gia tăng, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông.
Nhiệt độ trong hai ngày này cũng giảm nhẹ, không vượt quá 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong hôm nay và 3 ngày tới nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
kết hợp với gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Vì vậy mưa sẽ có xu hướng gia tăng trên khu vực.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to kèm theo rông lốc.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ trong ngày mai.
Và giảm nhẹ về mức 27 ba mươi độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
và nằm phía nam rãnh áp thấp qua Nam Trung Bộ.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to kèm theo rông lốc, nhất là khu vực ven biển.
Nhiệt độ 3 ngày tới không cao và ổn định ở mức cao nhất sẽ là từ 29 đến 32 độ.